Thưa quý vị, thời gian gần đây nhiều loại ma túy thế hệ mới ngụy trang dưới dạng đồ ăn thức uống đã thâm nhập vào cuộc sống.
Đáng chú ý, mới đây nhất có một người phụ nữ ở thành phố Hà Nội đã phải nhập viện cấp cứu do ngộ độc cần sa sau khi ăn bỏng ngô.
Theo chuyên gia y tế, độc tính của mỗi chất ma túy thế hệ mới liên tục biến đổi, gây khó khăn trong vấn đề xét nghiệm và điều trị cho bệnh nhân.
Ngày 29 tháng 11, tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận điều trị bệnh nhân nữ 56 tuổi ở quận Thanh Xuân, Hà Nội trong tình trạng ý thức lơ mơ, đồng tử giãn hai bên.
Theo khai thác tiền sử, trước đó bệnh nhân có ăn bỏng ngô do con trai đặt mua trên mạng.
theo bác sĩ nguyễn trung nguyên đây là lần đầu tiên đơn vị tiếp nhận bệnh nhân ngộ độc cần sa sau khi ăn bỏng ngô
Trước đây thì trung tâm chống độc cũng đã gặp những bệnh nhân khác ngộ độc cần sa sau khi ăn một số loại bánh ngọt, bánh ngọt bị sát ra giống như là bánh gato hay bánh sô cô la.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, đây là lần đầu tiên đơn vị tiếp nhận bệnh nhân ngộ độc cần sa.
Sau khi ăn bỏng ngô. Trước đó, trung tâm đã tiếp nhận nhiều trường hợp ngộ độc cần sa trong bánh ngọt, bánh quy, kẹo, thuốc lá điện tử, thuốc lào. Nhóm amphetamine mà chúng ta vẫn gọi là đá kẹo lắc, methamphetamine, amphetamine, MDMA, vân vân. Những cái chất đấy.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ việc trên thị trường ngầm.
Có xuất hiện các loại gói bột pha nước giải khát có mùi thơm kích thích.
Được các dân chơi gọi là nước nho, nước dâu, nước xoài đông trùng.
Qua giám định thành phần phát hiện mỗi gói có trọng lượng khoảng 7 gram, đều có chứa nhiều chất ma túy tổng hợp nguy hiểm.
Bánh kẹo hoặc nước giải khát mà có chứa ma túy thì chắc chắn sẽ đắt hơn loại thực phẩm thông thường.

Ví dụ như các cháu thiếu niên và nhi đồng thì cũng không nên cho các cháu nhiều tiền. Cần sa tổng hợp là nhóm lớn gồm hàng trăm hóa chất, là các ma túy cực mạnh thế hệ mới, được trà trộn dưới nhiều hình thức nhằm gây nghiện, lôi kéo mở rộng số người sử dụng.
Bên cạnh đó, việc quản lý mua bán online chưa chặt chẽ khiến các sản phẩm phát tán nhanh chóng.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác khi mua bán thực phẩm trên.